Phát động từ tháng 4 năm 2020, Liên hoan ảnh nghệ thuật khu vực Hà Nội lần thứ 8 năm 2020 do Hội Nghệ sĩ nhiếp ảnh Việt Nam và Hội nhiếp ảnh nghệ thuật Hà Nội phối hợp tổ chức với chủ đề Tình yêu và cuộc sống.
Ban tổ chức đã nhận được 1.550 ảnh và bộ ảnh của 267 tác giả tham dự. Hội đồng giám khảo đã quyết định trao 10 giải thưởng và chọn 103 tác phẩm của 69 tác giả để triển lãm.
Ban tổ chức quyết định không triển lãm thực địa, toàn bộ số ảnh được triển lãm trực tuyến trên trang thông tin của Hội Nghệ sĩ nhiếp ảnh Việt Nam và pa.org.vn và website lienhoananhkhuvực.vn.